Năm nay là một năm thị trường có rất nhiều biến động, chịu ảnh hưởng lớn từ dịch bệnh đến thiên tai.
Mặc dù vậy thì nhu cầu tiêu dùng trong dịp Tết dự đoán là vẫn tăng từ 1,5 đến 2 lần.
Do đó, các doanh nghiệp đã chủ động lên kế hoạch sản xuất và đồng thời bám sát diễn biến thị trường.
Để điều chỉnh cung ứng cũng như là bình ổn giá.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều doanh nghiệp đã tăng tồn kho gấp đôi bình thường ngay từ đầu quý ba.
Từ đó có thể giữ được giá cả bình ổn cho người tiêu dùng.
Đối với các hệ thống phân phối, ngoài việc lên kế hoạch làm việc với các nhà cung cấp như mọi năm.
Thì năm nay sẽ chú trọng nhiều hơn đến các sản phẩm trong nước.
Ngoài các mặt hàng truyền thống Tết như mứt kẹo, đồ khô thì nhu yếu phẩm vẫn được ưu tiên hàng đầu.
Nhóm hàng bình ổn thị trường cũng được chú trọng sản xuất và lưu thông khi chiếm gần 40% tổng lượng hàng hóa.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng chủ động kết nối với các vùng nguyên liệu, giám sát sự biến động cung cầu.
Không để xảy ra đột biến tăng giá hay khan hàng, bảo đảm cung cấp đầy đủ, đa dạng hàng Tết cho người dân.